Cũng tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng để điều tra về hành vi đe dọa giết người.
Ba đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em cùng chú tại huyện Vân Canh.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành và trong khoảng thời gian này hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Hùng và người nhà ông Thành từng nhiều lần lên mạng xã hội đe dọa và xúc phạm lẫn nhau.
Sau đó Hùng đã nhờ Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành gây cháy nổ.
May mắn lúc này ông Thành kịp thời phát hiện và dập tắt đám cháy nên không gây thiệt hại gì về người.